Cùng với đẩy mạnh thực hiện các tiêu chí xây dựng xã nông thôn mới nâng cao.
Tỉnh Quảng Ngãi tập trung xây dựng và phát triển chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Nhiều chính sách hỗ trợ, định hướng phát triển nông sản tại các vùng được thực hiện hiệu quả.
Từng bước tạo dựng thương hiệu nhằm nâng cao giá trị sản xuất và thu nhập cho người dân.
Quảng Ngãi có nhiều mặt hàng nông sản sản xuất theo phương pháp hữu cơ và thủ công truyền thống.
Tuy nhiên, hầu hết các nông sản chưa có giá trị kinh tế cao vì phát triển ồ ạt.
Để từng bước nâng giá trị cho nông sản, tỉnh Quảng Ngãi xây dựng chuỗi thương hiệu mỗi xã một sản phẩm.
Ưu đãi vốn vay, hỗ trợ nông dân kỹ thuật mới, tìm hướng tiêu thụ nông sản đặc trưng.
Thế mạnh để phát triển, tạo sức bật cho nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Đến nay, 13 huyện thành phố đã lựa chọn đăng ký sản phẩm đặc trưng để quy hoạch vùng và nhân rộng. Khi mà xã với huyện ta chọn những.
Sản phẩm đặc trưng, những sản phẩm tốt thì nhân dân chúng tôi rất vui vẻ, bà con phấn khởi và ủng hộ những phong trào chương trình này.
Và bà con tôi cố gắng làm sao là tạo một cái sản phẩm sạch đẹp thì đưa ra thị trường thì nó sẽ thích hợp với thị trường hơn.
Động viên bà con cố gắng cải tạo vườn tạp lò xo sản phẩm mỗi ngày còn nhiều hơn.
Các nông sản thế mạnh mà Quảng Ngãi lựa chọn như cây ăn quả, rau xanh, hàng mỹ nghệ, khai thác lợi thế.
Từ các làng nghề, vùng canh tác đặc trưng.
Khó khăn lớn nhất là thói quen canh tác, vùng quy hoạch chưa thực hiện theo quy mô lớn.
Nên việc triển khai thí điểm và mở rộng còn nhiều vướng mắc.
Tuy nhiên, đây là hướng đi của ngành nông nghiệp Quảng Ngãi gắn với xây dựng nông thôn mới bền vững.
Thì huyện tiếp tục chỉ đạo các xã cũng như các phòng ban chuyên môn của huyện.
Tiếp tục hoàn thiện cái chuỗi sản phẩm mà mỗi xã một sản phẩm mà đã đăng ký với Ủy ban tỉnh.
Hoàn thiện từ 3 sao đến 5 sao để mà trình ra Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận sản phẩm.
Mang tính hàng hóa của huyện Nghĩa Hành.
Khi mà đã hoàn thiện được sản phẩm mang tính hàng hóa.
Thì sản phẩm đó sẽ được Cục Sở hữu trí tuệ, Sở Khoa học và Công nghệ chứng nhận.
Về kiểu dáng, về chất lượng, về mẫu mã, về chỉ dẫn địa lý.
Định hướng, hỗ trợ phát triển nông sản đặc thù, mỗi xã một sản phẩm.
Nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ và từng bước xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm nông nghiệp.
Qua đó giúp nông dân nâng cao giá trị sản xuất cũng như mức thu nhập.
Góp phần thúc đẩy sản xuất nông nghiệp Quảng Ngãi phát triển đa dạng, an toàn, bền vững hơn.